Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự 11 giờ 30 phút ngày 15 tháng 6 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những thông tin đáng chú ý có trong chương trình. Sáng nay, các đại biểu Quốc hội họp phiên toàn thể bế mạc kỳ họp thứ 5 Quốc hội.
Phơi đốt rơm rạ lúa trên đường.
Trong phần tin quốc tế.
Hai miền Triều Tiên khôi phục hoàn toàn đường dây liên lạc quân sự.
Không khí World Cup ngập tràn Buenos Aires, Argentina.
Với việc thông qua một dự án luật và một số nghị quyết quan trọng.
Tỷ lệ 96,71%, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của các luật liên quan đến luật quy hoạch.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều quy định về quy hoạch.
Tại 13 luật bao gồm luật an toàn thực phẩm, luật công chứng, luật dược, luật đầu tư.
Luật đầu tư công, luật điện lực, luật hóa chất, luật khoa học và công nghệ.
Luật phòng chống tác hại của thuốc lá, luật sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Luật trẻ em.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, việc sớm thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của các luật liên quan đến luật quy hoạch sẽ giúp những tư tưởng đổi mới, đột phá.
Cách mạng của luật quy hoạch sớm đi vào thực tế để quy hoạch không còn là rào cản phát triển.
Với luật công chứng sẽ bỏ quy hoạch tổng thể phát triển tổ chức hành nghề công chứng.
Có ý kiến đề nghị cân nhắc việc bỏ quy hoạch này.
Có ý kiến đề nghị không giao chính phủ quy định thêm các điều kiện thành lập.
Và hoạt động của văn phòng công chứng.
Riêng luật dược sẽ phát triển vùng nuôi trồng dược liệu để bảo đảm thống nhất với luật dược.
Về các lĩnh vực ưu tiên trong phát triển công nghiệp dược.
Trong đó có phát triển nguồn dược liệu, vùng nuôi trồng dược liệu, bảo tồn nguồn gen.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Cũng tại phiên làm việc sáng nay, với tỷ lệ nhất trí cao, Quốc hội biểu quyết thông qua.
Nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề, việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý.
Sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
giai đoạn 2011-2016 và nghị quyết về việc thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội năm 2019.
Theo nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề về việc cổ phần hóa doanh nghiệp.
Để khắc phục những hạn chế bất cập, chính phủ cần chỉ đạo các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, khắc phục những hạn chế yếu kém trong giai.
Vừa qua, xử lý kịp thời các đề xuất kiến nghị của doanh nghiệp, khẩn trương bàn giao phần vốn.
Hiện đang quản lý về cơ quan có thẩm quyền được giao quản lý vốn, tài sản nhà nước tại doanh nghiệp.
Đến năm 2020, xử lý rứt điểm các doanh nghiệp vi phạm pháp luật để thất thoát lãng phí vốn.
Tài sản nhà nước. Các dự án đầu tư chậm tiến độ, kém hiệu quả, thua lỗ kéo dài.
Không sử dụng ngân sách nhà nước để xử lý thua lỗ của doanh nghiệp.
Kiểm điểm và xử lý trách nhiệm theo quy định của pháp luật đối với tập thể cá nhân.
Đặc biệt là người đứng đầu trong việc để xảy ra các vi phạm về quản lý sử dụng vốn.
Tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Theo nghị quyết về giám sát tối cao của Quốc hội trong năm 2019, tại kỳ họp thứ 7.
Bên cạnh các nội dung giám sát trước đây, Quốc hội sẽ tiến hành giám sát thêm việc thực hiện.
Chính sách pháp luật về quy hoạch quản lý sử dụng đất đai tại đô thị từ khi luật đất đai năm hai nghìn.
Hết năm 2018, tại kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ giám sát thêm chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp.
Luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2014-2018. Sau 21 ngày làm việc với tinh thần dân chủ.
Nghiêm túc và trách nhiệm, sáng nay kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 đã bế mạc.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua 7 dự án luật cho ý kiến.
Về 9 dự án luật khác. Đối với dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Trên cơ sở nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, các tầng lớp nhân dân và cử tri.
Sau khi cân nhắc nhiều mặt, Quốc hội đã quyết định điều chỉnh thời gian thông qua dự án luật này.
Từ kỳ họp thứ 5 sang kỳ họp sau để có thêm thời gian nghiên cứu, hoàn thiện, bảo đảm chất lượng.
Tính khả thi của dự án luật này. Tại kỳ họp này, Quốc hội đã tiến hành chất vấn 4 nhóm vấn đề.
Đối với Bộ trưởng các bộ Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường.
Lao động Thương binh và Xã hội, Giáo dục và Đào tạo. Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, kết quả kỳ họp này.
Cũng cho thấy hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân, được cử tri và nhân dân.
Quan tâm, theo dõi, đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, thẳng thắn, xây dựng. Quốc hội trân trọng.
Lắng nghe, tiếp thu những ý kiến xác đáng để hoàn thiện, nâng cao chất lượng các luật, nghị quyết.
Được thông qua. Quốc hội biểu dương tinh thần yêu nước và sự quan tâm sâu sắc của nhân dân đến các.
Vấn đề quan trọng của đất nước, đồng thời nghiêm khắc lên án những hành động lợi dụng dân chủ.
Xuyên tạc sự thật, kích động, quá khích, gây mất trật tự an ninh xã hội, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống.
Của nhân dân, hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp và hoạt động của các cơ quan, tổ chức.
Đề nghị chính phủ chỉ đạo nắm chắc tình hình ở cơ sở, tăng cường công tác vận động quân chúng.
Để không bị lôi kéo, lợi dụng dẫn đến có hành vi vi phạm pháp luật, xử lý kịp thời.
Nghiêm minh các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật. Sau kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn.
Thị Kim Ngân đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tổ chức hoạt động tiếp xúc cử tri, lắng nghe tâm tư.
Nguyện vọng của cử tri và nhân dân, nghiên cứu và tìm hiểu, nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội để phản.
Ánh, kiến nghị kịp thời với Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan hữu quan, tích cực chủ động hơn nữa.
Trong công tác lập pháp, giám sát. Trước đó cũng tại phiên bế mạc với đa số đại biểu tán thành.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về hoạt động chất vấn tại kỳ họp thứ 5.
Quốc hội khóa mười bốn và biểu quyết thông qua nghị quyết kỳ họp thứ năm Quốc hội khóa mười bốn.
Đông người với sự kích động lợi dụng của các đối tượng xấu.
Đã dẫn tới nhiều hành vi quá khích gây mất trật tự công cộng.
Ảnh hưởng tới giao thông đi lại tại một số khu vực. Trong khi các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận.
Đang nỗ lực xử lý tình hình tại những khu vực trên. Nhìn chung các hoạt động kinh tế xã hội trên địa bàn.
Tỉnh vẫn diễn ra bình thường, ổn định.
Doanh nghiệp đóng tại xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết này chuyên thu mua, xuất khẩu thanh long.
Với sản lượng xuất khẩu từ 400 đến 600 tấn mỗi tháng và các thị trường chính là Đài Loan.
Trung Quốc, Hàn Quốc. Việc sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp được ổn định đã góp phần giúp phát triển.
Kinh tế địa phương nói chung và kinh tế của các hộ trồng thanh long trên địa bàn.
Kinh doanh ở đây thì vẫn bình thường, chị vẫn làm bình thường, tại mấy ngày nay là thanh long nó chưa.
Tới cái lứa chín của trái thanh long. Nhưng mà cái mùa này thanh long nó hạ là không phải do những.
Cái việc này mà nó hạ mà do là mùa này trái cây nó nhiều.
Hoạt động kinh tế du lịch của tỉnh Bình Thuận, việc sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Hộ dân trên địa bàn tỉnh cũng đang góp phần tạo nên sức hút cho vùng đất giàu tiềm năng này với.
Các nhà đầu tư và du khách trong nước lẫn ngoài nước. Trong đó, việc bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông và các điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, người dân và du khách được.
Các cơ quan chức năng của tỉnh triển khai với nhiều giải pháp phù hợp. Du lịch ở Bình Thuận vẫn diễn ra bình thường. Các công ty du lịch khi mà đến với lại các đối tác ở đây thì mọi thứ cũng đều bình thường. Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã kịp thời có những chỉ đạo cụ thể, sớm ổn định tình hình và trở lại cuộc sống bình thường, tạo một cái hình ảnh tiếp tục đẹp nữa trong nhà đầu tư, trong các du khách để Bình Thuận luôn luôn là cái
Điểm đến thân thiện, an toàn cho các nhà đầu tư và các du khách trong nước cũng như quốc tế. Mặc dù trong vài ngày qua, trên địa bàn tỉnh Bình Thuận, trong đó có thành phố Phan Thiết.
Đã xảy ra một số vụ tụ tập đông người với sự xúi giục của các đối tượng quá khích đã ảnh hưởng đến.
An ninh trật tự và giao thông đi lại tại một số khu vực. Tuy nhiên, tỉnh đã nỗ lực xử lý sớm.
Và vẫn bảo đảm cho hoạt động kinh tế, đời sống của người dân diễn ra bình thường và ổn định.
Là mức dự báo tăng trưởng mà Ngân hàng Thế giới WB đưa ra cho Việt Nam trong báo cáo được công bố mới đây.
Tăng trưởng tiếp tục khả quan là do nhu cầu trong nước và quốc tế gia tăng, đầu tư nước ngoài và khu vực tư nhân khôi phục.
Sự dịch chuyển lao động sang các ngành có năng suất.
Cao như dịch vụ, chế biến chế tạo đang diễn ra, kinh tế vĩ mô đang ổn định.
Đặc biệt, báo cáo lần này của Ngân hàng Thế giới dành một chuyên đề về cắt giảm các chi phí thương mại.
Nâng cao năng lực cạnh tranh. Theo đó, giảm thời gian và thủ tục kiểm tra chuyên ngành tại cửa khẩu.
Tăng cường kết nối hạ tầng thương mại sẽ giúp Việt Nam gia tăng xuất khẩu.
Tại thành phố Đà Nẵng, Hiệp hội các doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham.
Và Văn phòng đại diện khu vực miền Trung vừa tổ chức giới thiệu sách trắng năm 2018.
Lễ công bố sách trắng 2018 thu hút sự tham gia của đại diện hơn 20 doanh nghiệp là những đối tác.
Có đóng góp không nhỏ vào sự thành công trong các cuộc hội đàm với lãnh đạo địa phương về tình hình.
Kinh doanh, thương mại, các vấn đề đầu tư và giải pháp. Tại lễ công bố, ông Denis Brunetti.
Đồng Chủ tịch EuroCham đã giới thiệu những điểm quan trọng trong sách trắng năm nay là.
Nổi bật nhiều vấn đề trong từng lĩnh vực cụ thể và đề xuất những vấn đề đa ngành để có hướng giải quyết hiệu quả.
Phát biểu ý kiến tại buổi đối thoại, ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Hoan nghênh và mong muốn trong thời gian tới, EuroCham sẽ tiếp tục đóng góp ý tưởng.
Nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Tiềm ẩn mất an toàn từ việc phơi đốt rơm rạ lúa trên đường.
Bộ Công an chỉ đạo bảo đảm an ninh trật tự trong dịp World Cup 2018.
Điều này không chỉ vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông mà còn gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Khi lưu thông qua những khu vực này.
Bên cạnh đó, mặc dù việc tuyên truyền hạn chế đốt rơm rạ đã được nói đến nhiều trong thời gian qua.
Song tình trạng này vẫn diễn ra phổ biến và gây không ít hệ lụy.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mới chỉ những ngày đầu mùa gặt nhưng tình trạng nhiều hộ dân phơi thóc ngập tràn nhiều tuyến đường làng.
Và thậm chí cả những tuyến đường cao tốc như thế này đã diễn ra khá phổ biến tại những vùng ngoại thành của thủ đô Hà Nội.
Người người đua nhau xếp hàng cố chiếm cho mình một đoạn đường.
Mà nhẽ ra là của các phương tiện giao thông để phơi thóc. Như mẹ mình này là phải dậy từ sớm, từ 3 4 giờ sáng để ví dụ như là rắc ít trấu hoặc là rắc một ít thóc ra để xí cái số của mình. Còn những người mà ví dụ như là người ta đến sau thì người ta lại không có chỗ phơi.
Cùng với việc phơi thóc lúa trên đường vào mùa gặt, nhiều cánh đồng ở khu vực ngoại thành Hà Nội.
Lại đỏ lửa và mù mịt khói bụi, gây ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống của những người dân sống chung quanh.
Và làm mất tầm nhìn cho các phương tiện khi tham gia giao thông.
Thế nhưng người nông dân nơi đây lại coi đó là việc làm bình thường hoặc viện đủ lý do cho hành vi vi phạm của mình.
Mà còn đốt được hết cả cái ra để đông này đi càng tốt, cây rúa nó mới càng đỡ sâu bệnh.
Nhưng mà rưới đông này nó không đốt được thì phải chịu thôi.
Bây giờ người ta cấy khoảng độ 2-3 mẫu thì người ta phải đi tìm cho nắng nhất người ta phơi.
Thì người ta không thể có trong nhà ta không cho nào phơi cả.
Người ta chỉ có mấy chục mét vuông trong nhà, mấy cái sân chỉ đủ để đi ra đi vào thôi. Ngõ bé.
Thói quen đốt rơm rạ biến mặt đường thành sân phơi nông sản tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Gây bức xúc cho rất nhiều người tham gia giao thông.
Để hạn chế hiện tượng trên, các cơ quan chức năng, các địa phương cần có những giải pháp quyết liệt.
Xử lý nghiêm hành vi phơi rơm rạ, thóc lúa và các vật cản khác trên đường giao thông.
Đặc biệt là việc đốt rơm rạ trên các tuyến đường giao thông.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức cho người dân.
Người dân thôn 6 xã Đắc Ha, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông rất bức xúc vì phải bỏ ra số tiền hơn 700 triệu đồng.
Cùng với nhà nước để thi công đường giao thông.
Thế nhưng khi con đường hoàn thành, họ không được hưởng lợi vì một nửa tuyến đường chuyển hướng thi công.
Sang khu vực có đất rẫy, nhà riêng của chính đơn vị thi công.
Điều đáng nói là sau khi vụ việc bị phát hiện, đơn vị thi công lại trình ra một bộ hồ sơ và bản thiết kế.
Do chính chủ đầu tư là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đắc Hà ký thẩm định phê duyệt cho nắn đường.
Dự án làm đường vào cụm dân cư số 2 thuộc thôn 6 do Ủy ban nhân dân xã Đắc Hà làm chủ đầu tư.
Tổng mức đầu tư 1,6 tỷ đồng, trong đó nhân dân đóng góp 718 triệu.
Đến cuối năm 2017, ban tự quản thôn đã thuê máy móc.
Ủi với chiều dài 1,5 km, bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Tuy nhiên, quá trình thi công sau đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên HBBT do ông Trần Đình Hạnh làm giám đốc.
Chỉ thực hiện 880 mét rồi dừng lại.
Khối lượng vật liệu còn lại được ông chuyển qua thi công đường vào khu vực có nhà riêng của mình.
Ở trong này khoảng gần trăm hộ dân đã đóng tiền.
Nhưng mà dần dần chúng tôi không được hưởng, mới có hưởng 800 mét.
Lại là chuyển về hướng chỗ nhà ông Trần Đình Hạnh.
Nhân dân chúng tôi rất là bức xúc tại vì chúng tôi đã đóng tiền.
Tại sao không làm cho chúng tôi mà làm xuống về lối nhà chủ thầu là ông Trần Đình Hạnh.
Ngoài việc tự ý dùng tiền của dân đóng góp để nắn đường vào khu vực có nhà riêng.
Nhiều người dân còn cho rằng không minh bạch trong vấn đề thu chi tiền của người dân và tiền ngân sách.
Chúng tôi là đóng hết đầy đủ tiền san mặt bằng, là dân phải tự bỏ mặt bằng ra.
Thế rồi làm con đường là 1.500 mét.
Mà cuối cùng là bây giờ đến khi mà chúng tôi phát hiện ra thế là coi như là cái bê tông là đổ sang trái đường.
Chúng tôi có hỏi mấy trưởng phó thôn là sao lại đổ bê tông sang đường này.
Thì kêu nói là cái đường dưới này không liên quan tới đường trên này cả.
Thế thì bà con cứ yên tâm là đấy là dân họ.
Đến những người họ có tiền là họ làm chứ còn không phải dân đồng ý làm đường đó.
Đến khi làm xong rồi hỏi mà sao giờ làm xong đường rồi hay chưa xong.
Mà sao bây giờ lại không đổ bê tông để làm, đổ nguyên vật liệu để làm?
Thì phó thôn có nói là đường vậy là xong rồi, coi như bà con nào nó chỉ có như thế thôi, bà con là đi kiện thì cứ đi mà kiện. Đấy là nói là đúng là tôi gặp là hai lần tôi đều hỏi là đều trả lời như thế.
Lý giải về việc làm đường vào khu vực có nhà riêng của ông Trần Đình Hạnh.
Ban tự quản thôn và phía công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên HBBT cho rằng.
Mình không tự ý làm bừa, mà đây là thi công theo bản vẽ thiết kế đã được thẩm định phê duyệt.
Đồng thời cung cấp một bản vẽ thiết kế do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đắc Hà.
Nguyễn Đức Chiến ký đóng dấu cho việc nắn đường.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đắc Hà Nguyễn Đức Chiến thì cho rằng.
Do bản thân và cán bộ địa chính xây dựng không vững về chuyên môn kỹ thuật.
Dẫn đến việc đơn vị thi công qua mặt.
Để xảy ra cái vấn đề này thì là nó bắt đầu ngay từ đầu là ở cái bản thiết kế.
Thì cũng cái bản thiết kế thì là xã phải nhờ đơn vị tư vấn về giúp.
Tại vì cái chi phí tư vấn thiết kế là không có trong cái chương trình làm đường.
người quyết hạ chính hội đồng tỉnh thì chi phí thư vấn thiết kế nó không có
Nên xã mới nhờ đơn vị tư vấn về giúp.
Thì khi vẽ bản vẽ thiết kế này.
Thì do là bản thân tôi cũng như là anh em trong xã là không có chuyên môn về xây dựng.
Cho nên là cái việc đọc bản vẽ là cả một vấn đề.
Cho nên là không biết được trong cái bản vẽ thiết kế này nó có cái nhánh rẽ.
Thiết nghĩ các cơ quan có thẩm quyền cần sớm vào cuộc kiểm tra làm rõ vụ việc.
Đồng thời xử lý trách nhiệm đối với cá nhân và tập thể liên quan.
Sớm khắc phục hoàn trả con đường cho người dân.
Tránh việc người dân bức xúc khiếu kiện vượt cấp, kéo dài.
Tạo thành điểm nóng về an ninh trật tự tại địa phương.
Nhân tháng hành động phòng chống ma túy.
Công an thành phố Điện Biên Phủ vừa lập một chiến công xuất sắc.
Triệt xóa thành công điểm bán lẻ các chất ma túy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Thu nhiều loại ma túy tổng hợp và các loại vũ khí vật dụng phục vụ.
Cho việc mua bán sử dụng chất ma túy.
Vào hồi 15 h 30 phút ngày 13 tháng 6.
Các trinh sát thuộc công an thành phố Điện Biên Phủ.
Đã ập vào điểm bán lẻ ma túy.
vào điểm bán lẻ ma túy tại số nhà tám mươi một tổ hai
Phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Tuấn Anh sinh năm một nghìn chín trăm.
Và Vũ Thị Nga, sinh năm một nghìn chín trăm.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu tại chỗ gồm 89 viên thuốc lắc.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Một gói ma túy dạng đá.
Một gói thuốc phiện.
Cùng nhiều vật dụng như cóng, giấy bạc.
dùng để sử dụng ma túy.
Và một số loại vũ khí.
Đặc biệt, cơ quan chức năng đã kiểm tra.
Thu giữ hệ thống camera an ninh.
Được các đối tượng lắp đặt.
Nhằm mục đích phục vụ cho việc mua bán trái phép chất ma túy.
Đây là điểm bán lẻ ma túy.
Được các đối tượng xây dựng tường rào kiên cố.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát 24 trên 24 giờ.
Hiện chuyên án đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Điện Biên Phủ.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Thực hiện về việc tăng cường.
Chống buôn lậu, sản xuất kinh doanh hàng giả.
Dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Vừa qua, đội quản lý thị trường số 1.
Thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh.
Đã tiến hành kiểm tra đột xuất tại chợ Đông Kinh.
Thu giữ một số lượng lớn nguyên liệu thuốc bắc.
Không rõ nguồn gốc.
Cụ thể vào lúc 14 h 30 phút ngày 12 tháng 6.
Lực lượng chức năng thành phố Lạng Sơn.
Tiến hành kiểm tra đột xuất với ba quầy hàng kinh doanh.
Mặt hàng nguyên liệu thuốc bắc, thuốc chữa bệnh.
Thực phẩm chức năng tại kiosk số 75, 80.
Và số 83+85 tầng 1 chợ Đông Kinh.
Tại thời điểm kiểm tra, các lực lượng chức năng.
Đã phát hiện tại các kiosk nói trên.
Đang bày bán 184 sản phẩm là thuốc chữa bệnh.
Thực phẩm chức năng có nguồn gốc sản xuất ngoài Việt Nam.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh.
Nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp như thuốc an cung hoàn dạng viên.
Sâm hộp, đầu xoa bóp, trà sâm, thuốc trị nấm.
Tất cả các loại thuốc này đã được đội quản lý.
Thị trường số 1 thu giữ, xử lý theo quy định.
Ngày 14 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo.
Các lực lượng bảo đảm an ninh trật tự.
Trong thời gian diễn ra World Cup 2018.
Lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu các đơn vị địa phương.
Tập trung triển khai ngay một số nhiệm vụ phòng ngừa.
Phát hiện, ngăn chặn lợi dụng cổ vũ bóng đá.
Để tiến hành các hoạt động cờ bạc, cá độ bóng đá.
Cho vai nặng lãi, tín dụng đen.
Đấu tranh chấn áp các loại tội phạm giết người.
Cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp.
Chống người thi hành công vụ.
Chủ động phòng chống hoạt động đua xe trái phép.
Phân luồng, điều tiết giao thông nhằm chia cắt.
Ngăn chặn không để lượng người và phương tiện.
Tập trung quá lớn vào khu vực trung tâm.
Vượt qua tầm kiểm soát của lực lượng chức năng.
Tổ chức trực, ứng trực nghiêm túc.
Sẵn sàng xử lý kịp thời.
Hiệu quả các tình huống phức tạp mới phát sinh.
chương trình của bộ trưởng bộ công an
Tại trường Đại học Y Dược Hải Phòng.
Đã diễn ra lễ khai mạc Hành trình đỏ 2015.
Chặng phía Bắc.
Và tôn vinh người hiến máu tình nguyện tiêu biểu.
Đồng thời chương trình hiến máu giọt hồng đất cảng.
Cũng diễn ra tại Đại học Y Dược Hải Phòng.
Thu hút đông đảo các cơ quan đoàn thể.
Sinh viên thành phố tham dự và hiến máu.
Với thông điệp kết nối dòng máu Việt.
hành trình đỏ hai nghìn mười tám
Sẽ diễn ra từ ngày 13 tháng 6.
Đến ngày 15 tháng 7.
Tại 26 tỉnh thành phố trong cả nước.
Tiếp tục là địa phương mở đầu.
cho chuỗi hành trình đỏ hai nghìn mười tám
chặng phía Bắc.
Ngay trong ngày 14 tháng 6.
Ngày hội hiến máu giọt hồng đất cảng.
Mở đầu cho chuỗi ngày hành trình đỏ thành phố.
Đã tiếp nhận khoảng 800 đơn vị máu.
Những đơn vị máu quý giá đến từ người dân.
Sẽ mang lại hy vọng sống cho nhiều người bệnh.
Của thành phố cũng như cả nước.
Dịp này, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
đã tặng bằng khen cho 9 tập thể.
bốn mươi năm cá nhân xuất sắc
và 10 gia đình hiến máu tiêu biểu.
Đây là những bông hoa đẹp.
Trong phong trào hiến máu của thành phố Hoa Phượng Đỏ.
Tối ngày 14 tháng 6, Ủy ban nhân.
Dân, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
Tỉnh Yên Bái cũng đã tổ chức.
Lễ tôn vinh các tập thể.
Và cá nhân tiêu biểu xuất sắc.
Trong công tác tuyên truyền vận động.
Và hiến máu tình nguyện năm 2018.
Tỉnh Yên Bái đã thành lập được.
Câu lạc bộ tuyên truyền.
Và ứng trực hiến máu tình nguyện.
Hàng năm vận động được hàng nghìn đơn vị máu.
Để phục vụ cho cấp cứu.
Và điều trị tại các cơ sở y tế của địa phương.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen.
Cho 9 tập thể và 9 cá nhân.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh đã tặng giấy khen.
Cho 14 tập thể và 27 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác tuyên truyền vận động.
Và hiến máu tình nguyện năm 2019.
Hôm nay tại Hà Nội.
Tạp chí điện tử Môi trường và Đô thị Việt Nam.
Phối hợp với Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Và Ủy ban Hòa bình thành phố Hà Nội.
Tổ chức lễ phát động cuộc thi.
Vẽ tranh thiếu nhi vì môi trường tương lai.
Và cuộc thi triển lãm ảnh môi trường.
Vào cuộc sống lần thứ nhất năm 2018.
Cả hai cuộc thi đều nhằm nâng cao.
Nhận thức và tuyên truyền sâu rộng.
Về ý thức bảo vệ môi trường.
Nhằm gióng lên một hồi chuông cảnh báo.
Về vấn đề ô nhiễm môi trường.
Và kêu gọi mọi tầng lớp trong xã hội.
Cùng quan tâm hơn nữa tới việc giữ gìn.
Chung tay bảo vệ thiên nhiên.
Bảo vệ môi trường.
Hướng tới một môi trường tương lai xanh sạch đẹp.
Cuộc thi vẽ tranh thiếu nhi.
Vì môi trường tương lai.
Dành cho trẻ em trên cả nước.
Trong độ tuổi từ 6 đến 15 tuổi.
Đề tài về con người và cuộc sống.
Về đất nước thiên nhiên tươi đẹp.
Về môi trường xung quanh.
Chống ô nhiễm môi trường.
Thực trạng và những ước mơ của các em.
Về môi trường sống trong tương lai.
Cuộc thi tiếp nhận sản phẩm dự thi.
Từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 20 tháng 10 năm 2018.
Ban tổ chức cuộc thi triển lãm ảnh môi trường.
Và Cuộc sống lần thứ nhất năm 2018.
Nhận tác phẩm từ 15 tháng 6.
Đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2018.
Tại tòa soạn tạp chí Môi trường.
Và đô thị Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế.
Hai miền Triều Tiên khôi phục hoàn toàn.
Đường dây liên lạc quân sự.
Không khí World Cup ngập tràn.
Hai miền Triều Tiên vừa nhất trí.
Khôi phục hoàn toàn.
Các đường dây liên lạc quân sự.
Dọc các khu vực phía đông và phía tây.
Trong cuộc đàm phán quân sự liên triều cấp tướng.
Lần đầu tiên diễn ra trong hơn một thập kỷ qua.
Tuyên bố chung sau đàm phán quân sự liên triều cấp tướng.
Nêu rõ, trong quá trình thảo luận.
Hai miền Triều Tiên cũng trao đổi quan điểm.
Về việc phi quân sự hóa làng đình chiến Panmunjom.
Trên cơ sở thử nghiệm nhằm giảm căng thẳng quân sự.
Dọc khu vực biên giới luôn dày đặc các loại vũ trang này.
Cuộc đàm phán quân sự cấp tướng được tổ chức.
Tại làng đình chiến Panmunjom bên phía Triều Tiên.
Phái đoàn Hàn Quốc gồm 5 thành viên.
Do Thiếu tướng Kim Do Gyun dẫn đầu.
Trong khi Trung tướng An Ik-san dẫn đầu phái đoàn Triều Tiên.
Cũng gồm 5 thành viên.
Ban đầu cuộc đàm phán này được lên kế hoạch tổ chức.
Vào tháng 5 theo tuyên bố Panmunjom.
Tuy nhiên, cuộc đàm phán này đã bị hoãn.
Do Triều Tiên phản đối một cuộc tập trận không quân chung.
Giữa Mỹ Hàn Quốc.
Hôm 1 tháng 6, hai bên đã nhất trí nối lại cuộc đàm phán này.
Theo tuyên bố Panmunjom, Triều Tiên và Hàn Quốc.
Nhất trí nỗ lực làm giảm căng thẳng và loại bỏ.
Một cách thực tế nguy cơ chiến tranh trên bán đảo Triều Tiên.
Trong bối cảnh Liên minh châu Âu EU, Canada và Mexico.
Tuyên bố đáp trả chính sách thuế nhôm và thép mới của Mỹ.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa bày tỏ lo ngại nguy cơ chiến tranh thương mại.
Giữa Mỹ và các đối tác có thể tác động xấu.
Tới nền kinh tế toàn cầu.
Trong báo cáo mới công bố về các chính sách kinh tế Mỹ.
IMF cho rằng nền kinh tế Mỹ dự báo sẽ tăng trưởng mạnh.
Trong năm nay và những năm sắp tới, song các chính sách thuế.
Và rào cản thương mại mà Tổng thống Mỹ Donald Trump mới ban hành.
Có thể tạo ra nhiều nguy cơ đối với nền kinh tế Mỹ và cả thế giới.
Đặc biệt là vào thời điểm sau năm hai nghìn.
Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF bà Christine Lagarde cho rằng.
Những hành động gần đây của Mỹ áp mức thuế mới đối với hàng hóa nhập khẩu.
Có thể khiến hoạt động thông thương bị ngưng trệ.
Cũng như gây hại cho hệ thống kinh tế và mậu dịch toàn cầu.
Bà khẳng định cái gọi là cuộc chiến thương mại có thể bùng phát.
Do các chính sách thuế nhập khẩu sẽ không mang lại lợi ích cho bất cứ quốc gia nào.
IMF cũng kiến nghị Mỹ nên thảo luận với các đối tác.
Để giải quyết mâu thuẫn về thương mại và đầu tư.
Thay vì áp đặt các rào cản thuế quan và phi thuế quan.
Nhằm tạo ra một môi trường cạnh tranh công bằng và có lợi cho tất cả các bên.
Giới hưu trí Pháp vừa tụ tập tại thủ đô Paris.
Để phản đối việc tăng thuế mà Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khởi xướng.
Những người biểu tình cho rằng thu thập thực sự của họ đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đây là cuộc biểu tình thứ ba nhằm phản đối các đề xuất tăng thuế.
Kể từ khi ông Macron nhậm chức.
Hàng nghìn người biểu tình đã diễu hành qua khắp trung tâm Paris.
Nhằm phản đối việc tăng 1,7% thuế CSG, một loại thuế đánh vào thu nhập.
Được dùng cho quỹ chi trả phúc lợi xã hội.
Theo ước tính của cảnh sát và cả những người tổ chức biểu tình.
Khoảng 2.000 tới 10.000 người đã tham gia cuộc biểu tình này.
Chính phủ Pháp cho rằng việc tăng thuế CSG sẽ được bù đắp bằng các biện pháp khác.
Như cắt giảm phí trả lương của công ty và các khoản thuế nhà đất.
Vốn mang lại lợi ích cho những ai đang đi làm.
Cùng ngày, với 245 phiếu thuận và 82 phiếu chống.
Thượng viện Pháp đã phê chuẩn dự luật cải tổ hãng đường sắt quốc gia SNCF.
Đây vốn là một trong những đề xuất cải cách then chốt của Tổng thống Macron.
Nhằm cải thiện tình hình tài chính công của Pháp.
Tuy nhiên, các tổ chức công đoàn trong ngành phản đối kế hoạch hủy bỏ một số ưu đãi.
Dành cho công nhân như chế độ nghỉ hưu sớm.
Đồng thời chỉ trích chính phủ đang tìm cách tư nhân hóa SNCF.
Ả Rập Xê Út mong muốn tiếp tục hợp tác với Nga về lĩnh vực dầu mỏ.
Đây là tuyên bố của Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman.
Trong cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Nhân chuyến thăm Nga và tham dự lễ khai mạc World Cup 2018.
Tại cuộc gặp.
Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman cho rằng.
Sự hợp tác giữa Ả Rập Xê Út và Nga trong lĩnh vực dầu mỏ.
Sẽ đem lại lợi ích cho không chỉ hai quốc gia mà còn cho cả thế giới.
Những lợi ích mà chúng ta nhận được.
Cũng sẽ mang lại lợi ích cho các quốc gia trên thế giới.
Những nước mua năng lượng của Nga và Ả Rập Xê Út.
Chúng tôi đã thấy rõ những lợi ích này trong nhiều năm gần đây.
Và chúng tôi muốn sự hợp tác giữa hai bên còn tiếp tục tiến xa hơn nữa.
Về phần mình, Tổng thống Nga Vladimir Putin chào mừng Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman.
Tới Nga để tham dự lễ khai mạc World Cup cũng như theo dõi trận đấu mở màn.
Giải đấu giữa hai đội tuyển quốc gia Nga và Ả Rập Xê Út.
Tối qua theo giờ Việt Nam, cả thế giới đã cùng hòa chung niềm vui sân cỏ.
Với buổi khai mạc giải bóng đá nóng nhất hành tinh World Cup 2018.
Không khí của ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh đang lan tỏa ở khắp nơi trên thế giới.
Buenos Aires, quê hương của những chân sút quả cảm cũng không ngoại lệ.
Tại Argentina, người hâm mộ đang hướng về đội quân Albiceleste của huấn luyện viên Jorge Sampaoli.
Những trung tâm Fanfist được mở ra tại nhiều địa điểm công cộng ở thủ đô Buenos Aires.
Để người hâm mộ cùng chung vui với trái bóng tròn.
Tại khu vực Fanfist ở khu vực tháp Obelisco, Liên đoàn bóng đá Argentina đã lên kế hoạch cho nhiều hoạt động sôi nổi.
Đây là hoạt động được liên đoàn tổ chức trong mỗi khi diễn ra vòng chung kết World Cup nhằm tạo không khí hứng khởi cho người hâm mộ.
Trong những ngày tới, chắc chắn không khí lễ hội sẽ lan tỏa mạnh mẽ hơn.
Và đây cũng là nơi các cổ động viên Argentina muốn gửi tới các cầu thủ niềm tin chiến thắng.
Chúng tôi tin vào những chân sút đầy tài năng của đội bóng.
Cũng tại khu fan zone này, các fan nhí có dịp giao lưu với các chuyên gia bóng đá giàu kinh nghiệm.
Các em cũng được tìm hiểu về trang phục thi đấu chính thức mà đội tuyển Argentina đã sử dụng trong các lần tham dự vòng chung kết World Cup.
Tôi nghĩ chúng ta sẽ vô địch lần này. Chúng ta đã vô địch những trận đấu vừa qua rất tuyệt vời và chúng ta sẽ là nhà vô địch.
Tôi luôn giữ một niềm tin chiến thắng ở trong đầu. Tôi rất kỳ vọng vào huấn luyện viên và nhìn các cầu thủ thi đấu ở vòng loại. Tôi tin vào khả năng của họ.
Mặc dù giành được quyền góp mặt ở vòng chung kết World Cup 2018 vào giờ chót.
Nhưng huấn luyện viên Jorge Sampaoli vẫn tin rằng Argentina hoàn toàn có khả năng giành được chiếc cúp vàng thế giới lần này bởi các cầu thủ luôn có sự cổ vũ rất nhiệt tình từ người dân quê nhà.
những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự của truyền hình nhân dân cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại